Vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 5, trên sông Thu Bồn, đoạn chảy qua xã Duy Nghĩa.
Giáp danh với thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, một ghe chở 11 khách đang lưu thông trên sông.
Bất ngờ bị lật chìm làm 5 người mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ lật ghe, các cơ quan chức năng đã huy động lực lượng.
Phương tiện đến hiện trường tổ chức cứu vớt được 6 người lên bờ an toàn.
Và hiện tại còn 5 người đang mất tích.
Chiều cùng ngày, các đồng chí bí thư tỉnh ủy và chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn cứu hộ.
Theo đó, lãnh đạo tỉnh yêu cầu các cơ quan chức năng của tỉnh và huyện Duy Xuyên.
Cần phối hợp, huy động thêm lực lượng, phương tiện, tiếp tục nỗ lực cùng với người dân địa phương.
Khẩn trương tìm kiếm cứu vớt các trường hợp đang bị mất tích.
Đồng thời tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ lật ghe.
Khi nhận được thông tin về vụ việc lật thuyền trên sông Thu Bồn, Quảng Nam.
Làm 5 người mất tích này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã yêu cầu lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam huy động tối đa lực lượng chuyên môn.
Tập trung tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn các nạn nhân còn đang mất tích.
Với tinh thần khẩn trương nhất, tích cực nhất, với hy vọng cứu được càng nhiều người càng tốt.